Thưa quý vị, sau khi giao cho Phòng Giáo dục và Đào tạo các quận, huyện, thị xã lấy ý kiến cha mẹ học sinh.
Thì đã có hơn 75% cha mẹ học sinh thống nhất để các em học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 đi học trực tiếp tại trường.
Vì vậy, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã ký công văn đồng ý cho phép học sinh lớp 1 đến lớp 6.
Tại 30 quận huyện thị xã đi học trực tiếp từ ngày mai 6 tháng 4.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Lớp học khang trang, bảng đen sẵn sàng, cánh cửa trường rộng mở, chỉ một ngày nữa thôi, cô giáo Hồng Anh sẽ được đón các em học sinh của mình đến lớp, điều mà cô mong đợi suốt gần một năm qua. Chúng tôi cảm thấy rất là xúc động bởi vì những cái ngày tháng rất là dài học online như vậy.
Thì hôm nay được đến trường lại được lau từng cái bàn, từng cái bảng, thực sự là rất cảm xúc, và nhất là những giáo viên lớp 1 như chúng tôi, ngày mai đã được đón các con, bản thân các con cũng rất háo hức.
Và giáo viên chúng tôi cũng thực sự háo hức và cảm thấy rất là vui vẻ.
Theo ghi nhận, đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội đang có chuyển biến tích cực.
Số ca F trong cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh giảm mạnh trong thời gian gần đây.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho các em học sinh, cán bộ, giáo viên thì các trường vẫn phải xây dựng kế hoạch phòng chống dịch.
Như vật tư, thuốc men, diễn tập và xử lý khi ghi nhận F tại trường, vệ sinh và khử khuẩn trước và sau buổi học.
Phương án để đón học sinh trở lại trường thì cái việc đầu tiên nhà trường phải làm đó là công tác phòng chống dịch.
Thì chúng tôi đã xây dựng cái phương án dựa trên các văn bản chỉ đạo của Bộ Y tế.
Thì cho đến bây giờ thì phải nói là chúng tôi đã có cái tâm thế về mặt y tế là chúng tôi đã sẵn sàng.
Về mặt chuyên môn thì chúng tôi đã xây dựng kịch bản hai phương án từ đợt trước rồi.
Và đến bây giờ chúng tôi không bị lúng túng và chúng tôi sẵn sàng vào cuộc và rất là vui mừng khi được đón các con trở lại trường.
Bị ảnh hưởng lớn cả về tiếp thu kiến thức cũng như tâm lý sau một năm phải học online.
Nên được quay trở lại trường học trực tiếp khiến nhiều em học sinh, phụ huynh vui mừng.
Đến trường học trực tiếp, ngoài giải tỏa tâm lý cho các em trước lo ngại bị trầm cảm.
Thì việc trở lại trường học trực tiếp thời điểm này có ý nghĩa rất quan trọng khi thời điểm kết thúc năm học chỉ còn gần 2 tháng.
Qua khảo sát lấy ý kiến của phụ huynh thì chúng tôi cũng nhận thấy là đại đa số các bậc phụ huynh.
Đều rất là mong muốn các con được quay trở lại học trực tiếp và được học bán trú.
Đang rất là mong muốn cho các con quay lại ở trường, bởi vì là cái thời gian học online của các con thì.
Thực ra online thì là cũng tốt, đó là một trong những cái giải pháp mà cần thiết trong cái khi mà có dịch phức tạp.
Nhưng mà cái việc học online kéo dài ấy, thì nó cũng là một trong những cái mà cũng là một trong những cái mà rất là ảnh hưởng đến nhiều đến các con.
Hiện khoảng 1 triệu học sinh từ lớp 1 đến lớp.
Sáu của thủ đô đã sẵn sàng trở lại trường học, trong khi khối học mầm non vẫn chưa được tới trường.
Dù chưa được ấn định ngày, tuy nhiên khi thủ đô đã bước vào giai đoạn bình thường mới.
Học sinh tiểu học đi học được an toàn. Hy vọng khối mầm non sẽ sớm được quay trở lại trường học.